Theo phản ánh của báo Thời Nay về sai phạm của các cán bộ UBND quận Thủ Đức về trật tự xây dựng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với lãnh đạo quận Thủ Đức.
Ban Thường vụ Quận ủy quận Thủ Đức đã tổ chức họp kiểm điểm, xác định trách nhiệm cá nhân và các đơn vị liên quan.
Qua kiểm điểm, ông Thành đã nhận khuyết điểm, nhận thấy quản lý đã thiếu gương mẫu để bản thân và gia đình vi phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng, làm ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức và cá nhân.
Ông cũng cam kết sẽ tự tháo dỡ công trình không phép do ông làm chủ đầu tư.
Đồng thời vận động người thân tự tháo dỡ các công trình không phép còn lại.
Ông Lê Hữu Thành cũng xin thôi giữ các chức vụ đang nắm giữ.
Ban Thường vụ Quận ủy quận Thủ Đức thống nhất đề xuất xử lý kỷ luật ông Lê Hữu Thành bằng hình thức khiển trách.
Quận Thủ Đức kiên quyết xử lý nghiêm mọi hành vi sai phạm, thiếu gương mẫu của cán bộ, đảng viên.
Nhất là đối với các cán bộ lãnh đạo trong thực thi nhiệm vụ và trong chấp hành các quy định của Đảng và Nhà nước.
Kiên quyết không bao che cho sai phạm của các đồng chí cán bộ, đảng viên thiếu gương mẫu, vi phạm các quy định của Đảng.